Ở Việt Nam, liên tục trong nhiều năm qua, nạn tin giả với nhiều hệ lụy gây hoang mang, đe dọa ổn định trật tự xã hội đã liên tục được cảnh báo trên phương tiện thông tin đại chúng.
Các cơ quan chức năng cũng tích cực vào cuộc, yêu cầu các trang mạng xã hội như Facebook, Google gỡ bỏ hàng nghìn tài khoản vi phạm pháp luật.
Video clip có nội dung xấu độc, bịa đặt, vu khống cá nhân, chính quyền kêu gọi biểu tình, kích động nhân dân chống phá Đảng, nhà nước, gây bất ổn trong xã hội đất nước.
Song cũng cần thẳng thắn khẳng định rằng trong một số trường hợp, không ít báo chí chính thống dường như lép vế, phản ứng chậm trước tin giả.
Không kịp thời phát hiện để cung cấp thông tin xác thực mà dư luận quan tâm, đã có không ít trường hợp báo chí cũng bị mắc bẫy tin giả hoặc mất phương hướng.
Thậm chí có tờ báo còn sản xuất ra tin giả.
Trên nhiều số báo ra ngày hôm nay đều đưa thông tin về việc Việt Nam lần đầu tiên lọt vào top 5 Miss Universe 2018.
Chung kết Hoa hậu Hoàn vũ 2018 đã diễn ra vào sáng ngày 17 tháng 12 theo giờ Việt Nam tại Bangkok, Thái Lan.
Với sự tranh tài của 94 người đẹp đến từ các quốc gia và vùng lãnh thổ trên khắp thế giới, trong đó có đương kim Hoa hậu Hoàn vũ Việt Nam H'Hen Niê.
Sau khi bất ngờ lọt vào top 10 trong sự vỡ òa của khán giả, H'Hen Niê tiếp tục xuất sắc ghi tên vào top 5 chung cuộc.
Dù chỉ dừng chân ở top 5 chung cuộc, nhưng đây là thành tích cao nhất cho đến hiện tại của đại diện Việt Nam.
Tại một trong hai đấu trường sắc đẹp lớn nhất hành tinh là Miss Universe.
Chặn hàng lậu vào mùa Tết là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Lao động.
Cứ dịp cuối năm và giáp Tết Nguyên đán, thị trường lại sôi sục với hàng loạt các vụ việc buôn lậu bị phát giác.
Mặc dù năm nay các cơ quan chức năng đã sớm có kế hoạch triển khai, song thực tế cho thấy các đối tượng buôn lậu ngày càng tinh vi hơn.
Chỉ trong vòng hơn 2 tuần qua, lực lượng chức năng đã bắt giữ và ngăn chặn nhiều vụ hàng lậu tuồn vào nội địa.
Tuy nhiên, đó vẫn chỉ là các vụ việc cá biệt, nhỏ lẻ theo kiểu ngắt ngọn, chứ chưa thực sự ngăn chặn được từ gốc.
Nghĩa là hàng lậu vẫn cứ thẩm thấu vào nội địa mà không thể thống kê.
Những ngày trước Tết Nguyên đán từ 26 đến 30 tháng Chạp và sau Tết từ mùng 6 đến mùng 10 tháng Giêng âm lịch.
Lượng xe cộ đi lại trên quốc lộ 1 rất lớn. Đây cũng là thời điểm nguy cơ xảy ra ùn tắc giao thông lớn bởi các trạm thu phí BOT.
Liên quan đến nội dung này, báo Tuổi Trẻ số ra hôm nay đặt câu hỏi xả trạm BOT dịp Tết được không?
Liên quan đến câu hỏi liệu dịp Tết Nguyên đán sắp tới, các trạm thu phí BOT có xả trạm để tạo điều kiện cho xe lưu thông thông suốt, tránh ùn tắc không?
Bộ Giao thông Vận tải cho rằng việc ra quy định xả trạm thu phí của các dự án BOT giao thông vào dịp lễ Tết là chính sách lớn thuộc thẩm quyền của chính phủ.
Vì liên quan đến cơ chế, cần giải pháp dựa trên sự đồng thuận của nhiều bộ ngành.
Vì vậy, cần tổng hợp, nghiên cứu để cơ chế đưa ra phải thuận lợi, chứ chỉ giải quyết mấy ngày mà lại có nhiều bất lợi như tổ chức các đoàn đi tính toán.
Rà soát doanh thu từng trạm rồi thỏa thuận với các bên để thống nhất thời gian thu bù thì không nên.
Mục sự kiện và vấn đề báo Sài Gòn Giải phóng hôm nay có bài Hạ tầng giao thông và thu hút đầu tư.
Hạ tầng giao thông yếu kém là căn bệnh trầm kha trì kéo sự phát triển của đồng bằng sông Cửu Long.
Đã được các nhà quản lý, chuyên gia kinh tế chỉ rõ từ lâu.
Song vẫn chưa có thuốc đặc trị.
Trong bối cảnh thu hút đầu tư vào vựa lúa, vựa tôm, vựa cá ngày càng khởi sắc.
Căn bệnh ấy đang cần những liều thuốc mạnh hơn từ những nhà hoạch định chính sách.
Từ năm 2010 đến nay, vùng đồng bằng sông Cửu Long đã được đầu tư hoàn thành 46 dự án giao thông.
Ngoài ra, 19 dự án đường bộ đang tiếp tục triển khai.
Theo đánh giá của ngành giao thông và lãnh đạo các tỉnh, thành trong vùng.
Hạ tầng giao thông dù đã có bước phát triển nhưng còn nhiều nút thắt chưa được tháo gỡ.
Lại kiến nghị nới cho nhập phế liệu là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Thanh Niên.
Hiệp hội Thép Việt Nam lại tiếp tục kiến nghị gỡ khó cho nhập khẩu phế liệu vụn.
Trong bối cảnh có nhiều phế liệu sắt thép nhập lậu liên tiếp cập cảng biển Việt Nam.
Điều đáng nói, trong khi Hiệp hội Thép Việt Nam kiến nghị vướng mắc.
Khiến cả ngàn container phế liệu sắt thép của doanh nghiệp đang tồn đọng tại các cảng phía Nam.
thì lượng sắt thép phế liệu được nhập khẩu và đã thông quan theo số liệu từ Tổng cục Hải quan vẫn tăng mạnh.
Riêng nhóm hàng phế liệu sắt thép được nhập về trong 11 tháng tăng gần 18% về lượng.
Và tăng 42% về giá trị so với cùng kỳ, với số lượng gần 5 triệu tấn trị giá 1,76 tỷ đô la Mỹ. Những.